Sáng ngày 10 tháng 9 tại Hà Nội, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Đến dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, cùng toàn thể cán bộ, nhân viên khu di tích. 50 năm trước, sau khi Chủ tịch